Sau câu chuyện của vợ chồng một MC nổi tiếng đăng trên mạng xã hội kể chuyện con mình truy cập và xem những hình ảnh nhạy cảm.
Dư luận vẫn đang có nhiều ý kiến trái chiều, đặc biệt là sự quan tâm của các bậc phụ huynh.
Việc con trẻ xem các tranh ảnh nhạy cảm là chuyện bình thường. Dưới góc độ của một chuyên gia tâm lý, giáo sư tiến sĩ tâm lý học Nguyễn Ngọc Phú chia sẻ.
Theo tôi, việc con trẻ trong nhà xem hoặc thích xem các tranh ảnh nhạy cảm, hàm ý là các tranh ảnh hở hang, không đúng thuần phong mỹ tục theo cách hiểu của chúng ta là chuyện bình thường.
Xảy ra điều này chứng tỏ trẻ đã lớn. Trẻ phát triển đến một mức độ nào đó, thường là ở tuổi dậy thì, các tuyến nội tiết phát triển và các đòi hỏi về sự thỏa mãn nhu cầu sinh lý bắt đầu xuất hiện.
Đó là chuyện bình thường, các bố mẹ đừng băn khoăn.
Nếu bố mẹ phát hiện trẻ có biểu hiện này thì phải tìm cách hướng dẫn, giáo dục một cách kín đáo.
Tế nhị, phù hợp.
Tại sao bố mẹ lại chia sẻ chuyện con xem tranh ảnh lên mạng xã hội? Phỏng ích gì? Chẳng những không giáo dục được con mà đôi khi còn gây phản ứng mãnh liệt rất tai hại đến từ con trẻ.
Với tôi, tôi không coi đó là xấu.
Quy luật phát triển tự nhiên về tâm sinh lý của con người cho ta biết khi con người phát triển đến một độ tuổi nào đó.
Thì nhu cầu sinh lý, nhu cầu giới tính phát triển, đòi hỏi cần có sự thỏa mãn.
Các bạn gái có nhu cầu chăm sóc sắc đẹp, ngắm vuốt, ăn mặc, lựa chọn kiểu tóc, trang điểm.
Bạn trai thì trước đây ăn mặc thế nào cũng xong, đầu tóc bù xù, nay tự biết phải sao cho nghiêm chỉnh, chải tóc.
Và quy luật là đàn ông đàn bà đối xử với nhau như thế nào, sau lại có con với nhau, chẳng ai bảo mình.
Nhà trường không dạy cho biết về điều này thì mình tự tìm hiểu trên mạng, việc đó nếu xảy ra theo tôi rất bình thường.
Tự tìm kiếm để tăng thêm hiểu biết, thỏa mãn trí tò mò sao lại xấu.
Nếu xảy ra điều này, bố mẹ đừng trách mắng con, bố mẹ cần phải hiểu là đã đến lúc con mình lớn rồi.
Và tìm mọi cách thuận tiện, tự nhiên, không gò bó, nhẹ nhàng, hợp lý nói chuyện với con về những vấn đề của người lớn.
Của giới tính, những nội dung của tính dục.
Cần lưu ý, đừng để con hiểu là bố mẹ đã biết con đã xem các phim ảnh không phù hợp.
Mà phải nói sao để con biết là vì mình đã lớn nên bố mẹ chủ động nói chuyện, tâm sự với con về các vấn đề này.
Các cuộc nói chuyện phải sắp xếp sao cho rất tự.
Nhiên, không vội vàng, có thể xảy ra rất nhiều lần, ở nhiều hoàn cảnh khác nhau.
Hoặc không chủ động bố trí như nhân cớ một sự kiện nảy sinh nào đó.
Bố mẹ cũng nên có sự phân công, thuận hơn cả bố nói chuyện với con trai, còn con gái là tâm sự của mẹ.
Các cuộc nói chuyện có khi rất nhiều lần kéo dài hàng năm.
Điều chủ yếu là các bố mẹ không thực hiện các cuộc nói chuyện theo kiểu dạy dỗ, ép buộc, ngăn đe, thô bạo.
Bố mẹ cũng cần lưu ý các nội dung học trên lớp trong các chương trình giáo dục giới tính.
Là việc học trên lớp, còn nói chuyện của bố mẹ với các con về các nội dung này là sự khéo léo của bố mẹ với các con.
Có tính đến các đặc điểm riêng của con để con tiếp nhận một cách tự nhiên các tri thức về tính dục.
Hành vi tình dục, đạo đức trong giao tiếp với các bạn khác giới.
Có thể có những nội dung của nhà trường, xã hội không dạy.
Thì bố mẹ, tùy sự phát triển của con, phải có trách nhiệm ân tình chỉ bảo cho con biết.
Đừng để cho con mất công tìm kiếm trên mạng để tự cắt nghĩa cho mình rồi lại bị bố mẹ của trách.
Đến một thời điểm thích hợp, bố mẹ phải khuyên con.
Phim ảnh, các clip trên mạng có nhiều nội dung không phù hợp với tuổi của con.
Có nội dung có hại, ảnh hưởng đến học tập của con.
Thời gian học tập của con không có nhiều, vì thế lúc này con nên dồn sức cho học tập.
Nếu con biết tự gác lại các sở thích ảnh hưởng đến thời gian học tập.
Biết tự giác tập trung vào việc học thì đấy là thành công của các bậc phụ huynh.
Hàng ngày, bố mẹ đã vất vả lao động để kiếm sống.
Nhiều ngành nghề có những áp lực rất lớn về công việc.
về các mối quan hệ xã hội nảy sinh trong cơ quan, xí nghiệp.
Nay lúc về nhà lại gặp các vấn đề liên quan đến con cái, đến học tập.
Các vụ việc xảy ra trong trường học, sự tức giận, mất bình tĩnh của các bố mẹ là điều dễ hiểu.
Để hạ bớt căng thẳng, các nhà tâm lý học đã có lời khuyên.
Ngồi xuống, tự thở sâu, hít vào thật sâu, thở ra nhẹ nhàng.
Tập trung ý nghĩa và theo dõi hơi thở của mình.
Nếu có lỡ lời mắng nhức con, có thể bố mẹ nên nói lời xin lỗi.
Việc nói ra này có thể gây cảm xúc tích cực hơn ở con.
Con sẽ hiểu và sau này có thể sẽ hành động thuận theo lời mong đợi của bố mẹ.
Chủ động thoát ra khỏi các tình huống gây stress như vào phòng riêng, ra khỏi nhà.
Trong tâm lý học có cả một chuyên ngành tâm lý học lứa tuổi.
Sách về nội dung này trên thị trường không hiếm, các bậc phụ huynh cần tìm đọc.
Tuổi dậy thì là bước ngoặt lớn trong sự phát triển tâm sinh lý của người.
Đặc trưng của lứa tuổi này là sự nổi loạn, sự phát triển nhảy vọt về nhiều mặt.
Đặc biệt là về thể chất, những biến động mạnh về nhận thức, tình cảm, hành vi, sự không nhất quán hay là sự thay đổi.
Biết trước điều này, các bậc phụ huynh phải hết sức lưu ý, đôi khi phải biết chiều chuộng con.
Khéo léo trong đối xử với con, khéo léo trong răn dạy.
Nhưng các bố mẹ cần chú ý không buông bỏ, phải theo sát con, sát cánh với con trong nhiều việc.
Vừa biết giúp con vượt qua khó khăn, vừa thực hiện nhiệm vụ giáo dục của mình đối với con trẻ.
Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo tháng 6 năm 2019.
Được biết, ngành giáo dục đã bắt đầu triển khai chương trình giáo dục giới tính cho học sinh trong các nhà trường.
Nhưng mới chỉ có khoảng 0,3% trường trung học phổ thông đưa vào giáo dục giới tính và giảng dạy cho học sinh.
Giáo dục giới tính giúp con người phát triển toàn diện về thể lực và trí lực và có nghĩa quan trọng đối với mọi thành viên.
Đặc biệt là lứa tuổi vị thành niên.
Nhưng hiện nay các nhà trường còn thực hiện quá ít.
Hy vọng trong một số năm tới, các nhà trường theo chương trình giáo dục và sách giáo khoa mới sẽ khắc phục triệt để vấn đề này.
Sốc, rất nhiều cha mẹ có cảm giác như vậy khi phát hiện con xem phim nóng, đọc truyện nóng.
Nhưng cha mẹ sẽ còn sốc hơn nếu còn biết có những đứa trẻ còn rủ nhau hút cần sa.
Thuốc lá điện tử, bóng cười, rủ nhau chụp ảnh bán thân, khỏa thân rồi úp lên Instagram, TikTok.
Nhưng để chế độ hạn chế bố mẹ không biết.
Vì thế, sốc là điều cha mẹ có con ở độ tuổi teen phải trải qua dù ít hay nhiều.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương lưu ý với cha mẹ, đừng xử lý mọi việc khi đang sốc.
Cha mẹ có thể giải quyết vấn đề sốc.
cha mẹ có thể giải quyết vấn đề sốc tâm lý của mình nhưng nên đi ra khỏi tầm mắt của con
Có thể làm các hành động như gào khóc, la thét đủ để giảm sốc cho mình nhưng đừng làm điều đó với con.
Bởi chúng ta cần bình tĩnh lại trước khi xử lý sự việc của con.
Cần nhấn mạnh với cha mẹ, xem phim nóng không phải là con đã hư hỏng.
Chỉ đơn giản là cơ thể của con đang phát triển và con tò mò về điều này.
Cha mẹ thường cho rằng giáo dục giới tính là điều rất khó và nhạy cảm, nhưng thực tế.
Giáo dục giới tính cho trẻ là vấn đề của chính nhu cầu cơ thể trẻ đòi hỏi.
Khi trẻ đã có biểu hiện của dậy thì sẽ có khao khát tìm hiểu những gì đang xảy ra với chính cơ thể mình.
Giáo dục giới tính là vấn đề kiến thức khoa học, không phải vấn đề nhạy cảm.
Giới tính là một vấn đề rộng lớn, còn tình dục chỉ là một phần của vấn đề giới tính.
Phần tình dục là hoạt động để tái tạo nòi giống, nhưng nếu phân tích kỹ về quan hệ tình dục.
Cảm giác khi quan hệ tình dục thì đó mới là vấn đề nhạy cảm và trẻ chưa nên biết những điều này khi chưa trưởng thành.
Giáo dục giới tính cho trẻ, cha mẹ nên giáo dục về tổng thể và không nhấn mạnh quá nhiều khía cạnh nào cả.
Làm sao để cung cấp cho trẻ đủ một lượng kiến thức, hiểu biết một cách tổng hợp và không để cho trẻ tò mò, tự tìm hiểu.
Khi đã bình tĩnh, bố mẹ hãy bàn luận nghiêm túc với con về vấn đề này như những người lớn với nhau.
Hãy để con nói ý kiến của con, bố mẹ nói ý kiến của bố mẹ, con sẽ tự quyết định mình có nên xem hay không.
Tuy nhiên, rất nhiều cha mẹ vẫn hay nói khi nào lớn con sẽ được biết.
Và như vậy, trẻ sẽ rất băn khoăn, không biết khi nào đủ lớn.
Với quan niệm của bố mẹ, trẻ chưa lớn, nhưng với trẻ, trẻ sẽ cho rằng mình đã đủ lớn.
Với việc quan hệ tình dục, xem phim nóng nếu như cha mẹ đưa ra một mốc giới hạn thời gian cho trẻ sẽ dễ gây tò mò.
Về tâm lý, nếu trẻ biết cụ thể khi nào được làm vấn đề quan hệ tình dục thì trẻ sẽ không sốt ruột.
Cha mẹ nên nói với trẻ một cách rõ ràng, xem phim nóng hay các vấn đề liên quan tới quan hệ tình dục.
Các con sẽ được công khai thực hiện, nhưng điều này theo quyền hạn pháp luật quy định sau 18 tuổi.
Như vậy, trẻ sẽ không sốt ruột và tò mò.
Khi đứa trẻ đã nắm được tất cả các vấn đề thì sẽ tự quyết định với những gì mình đã làm.
Nếu cha mẹ cấm đoán và không cho con biết về các vấn đề hay hậu quả của việc xem phim nóng.
Trẻ rất có thể sẽ nảy sinh ý nghĩ.
Người lớn cũng dùng điện thoại xem phim nóng nhưng lại không cho trẻ con xem.
Như vậy là không công bằng với trẻ.
Trẻ ở tuổi teen có trẻ đã dậy thì hoặc đang dậy thì.
Khi dậy thì con sẽ tò mò và có nhu cầu tính dục.
Bố mẹ không chú ý giáo dục giới tính cho con, vẽ đường cho hươu chạy.
thì con sẽ tự khám phá, hươu chạy tứ tung.
Khi đó, con xem phim nóng là chuyện quá là dễ hiểu trong thời buổi mạng internet dễ dàng như hiện nay.
Nếu con chưa dậy thì, con sẽ được bạn bè hướng dẫn xem clip.
Không thể quy kết ngay đây là nhóm bạn xấu mà nhiều khi chỉ là lũ trẻ tự trị cho nhau.
Thay vì gào thét mắng chửi con, cha mẹ hãy làm cho con bận rộn kín mít.
Con sẽ không có thời gian để nhàn cư vi bất thiện.
Cha mẹ cần tạo môi trường hướng trẻ vào các hoạt động thể thao, hoạt động vui chơi.
Khi lịch trình dày đặc, tâm trí của đứa trẻ sẽ được chú ý vào các hoạt động đó.
Và không quan tâm tới nhu cầu tình.
So với thế giới, các hoạt động đam mê và giải trí của chúng ta hiện nay còn đơn điệu.
Hình thức, thiếu các hoạt động phong phú như khám phá thế giới, bảo vệ thiên nhiên.
Đam mê vẽ tranh, chăm sóc người già cô đơn.
Vì vậy, cuộc sống của chúng ta khá buồn tẻ và chiếc điện thoại có cả thế giới.
Sẽ là sức hấp dẫn với nhiều người, không riêng gì trẻ con.
Đây cũng là một điều gợi mở cho các cha mẹ, không cần phải dư giả.
Chỉ cần chúng ta có ý tưởng và gắn kết để tạo các hoạt động phong phú nuôi dưỡng tâm hồn.
Thể chất con trẻ, giúp con không quá phụ thuộc vào chiếc điện thoại thông minh.